Trong phiên khai mạc sáng nay, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ.
Bảy, báo cáo kết quả giám sát giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cử tri nhân dân đánh giá cao Đảng và Nhà nước, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã kịp thời chỉ đạo toàn diện các vấn đề quan trọng của đất nước.
Từ đó đạt được nhiều kết quả trên các lĩnh vực.
Kinh tế tiếp tục được phục hồi và phát triển, an sinh xã hội được đảm bảo.
Đời sống của nhân dân ổn định, từng bước được cải thiện.
Tuy nhiên, cử tri nhân dân còn nhiều băn khoăn lo lắng tình trạng thiếu một số vật tư.
Thuốc, trang thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh, doanh nghiệp giải thể.
Tạm ngưng hoạt động chưa có chiều hướng giảm, công nhân lao động bị ngừng việc.
Nghỉ việc, giá phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, giá điện, vé máy bay tiếp tục tăng.
Cử tri kiến nghị chỉ đạo tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện để các doanh nghiệp phục hồi sản xuất.
Tạo việc làm cho người lao động.
Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành, cơ quan chức năng rà soát các văn bản hướng dẫn.
Các điều kiện cần và đủ để triển khai thực hiện chính sách tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7.
Về tình hình và kết quả giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri đến nay.
Đã có 2.210 kiến nghị đã được giải quyết, trả lời, đạt 99,7%.
Song vẫn còn tình trạng giải quyết kiến nghị của cử tri chưa thể hiện rõ trách nhiệm quản lý nhà nước.
Của một số bộ ngành trung ương.
Trưởng ban dân nguyện cũng kiến nghị chính phủ chỉ đạo các bộ ngành.
Rà soát, giải quyết rứt điểm các kiến nghị đang trong quá trình giải quyết.
Bảo đảm giải quyết có chất lượng, đúng lộ trình đã báo cáo với cử tri.
Trong ngày làm việc đầu tiên kỳ họp thứ 7, Quốc hội đã giải quyết được một lượng lớn công việc.
Trong đó đã thực hiện công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Đã tiến hành bầu đồng chí Trần Thanh Mẫn.
vị quốc hội nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Buổi sáng sau khi các đại biểu Quốc hội đặt vòng hoa vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quốc hội tiến hành họp phiên trù bị thông qua chương trình kỳ họp thứ bảy.
Trong phiên họp khai mạc, Quốc hội đã nghe báo cáo đánh giá bổ sung và báo cáo thẩm tra.
Về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Và báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cuối giờ sáng, đầu giờ chiều, Quốc hội tiến hành họp về công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 bằng hình thức biểu quyết điện tử với 475 trên 475 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm 100% tổng số đại biểu Quốc hội có mặt tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra về công tác thực hành tiết kiệm.
chống lãng phí năm hai nghìn hai mươi
2023 và hai dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Được tin Tổng thống nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Ibrahim Raisi, Bộ trưởng Ngoại giao Iran Hossein Ami Abdullahian.
Và một số quan chức cấp cao Iran thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay vào ngày hôm qua 19 tháng 5.
Hôm nay, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã gửi điện chia buồn tới quyền Tổng thống Iran.
Mohammad Mokhber. Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Iran.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi điện chia buồn tới quyền Bộ trưởng Ngoại giao Ali Bagheri Kani.
Hôm nay, đoàn công tác Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng do Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm làm việc với Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Làm việc với các đơn vị, Đại tướng Phan Văn Giang ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích nổi bật.
Mà Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã đạt được trong thời gian qua.
Và yêu cầu các đơn vị quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết, chỉ thị, mệnh lệnh của các cấp.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng, giữ vững tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trong mọi thời điểm.
Để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh biên giới.
Đại tướng Phan Văn Giang yêu cầu các đơn vị nêu cao tinh thần chủ động, tổ chức tốt nhiệm vụ huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu, diễn tập, sẵn sàng tiện tham gia nhiệm vụ phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Cứu hộ cứu nạn, tích cực phối hợp thực hiện hiệu quả công tác dân vận.
Thường xuyên quan tâm giúp đỡ hỗ trợ nhân dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, ổn định cuộc sống.
Một trong những điểm rất được trông chờ ở luật đất đai sửa đổi là đã quy định cụ thể hơn về công tác định giá đất.
Tuy nhiên, điều này chưa thể áp dụng tại thời điểm hiện tại.
Vì luật đất đai sửa đổi đến ngày 1 tháng 1 năm sau mới có hiệu lực.
Để khắc phục điều này, chính phủ đang khẩn trương hoàn thiện các văn bản dưới luật.
Nhằm trình xin Quốc hội cho phép áp dụng luật sớm từ ngày 1 tháng 7 sắp tới.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp với các địa phương, chuyên gia.
Nhằm ra soát cho ý kiến về từng điều khoản còn ý kiến khác nhau liên quan đến nghị định về thu tiền sử dụng đất, thuê đất.
Dự thảo nghị định liên quan đến tiền sử dụng đất, tiền thuê đất gồm 5 chương, 54 điều.
Trong đó có 9 nội dung lớn còn nhiều ý kiến khác nhau như tính lại tiền sử dụng.
Tiền thuê đất khi thay đổi quy hoạch chi tiết.
Nguyên tắc miễn giảm tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Về đơn giá thuê đất trả tiền thuê đất hàng năm.
Một trong những điểm mới của luật đất đai 2024 là bỏ khung giá đất và thay bằng bảng giá đất hàng năm.
Vì vậy giá đất sẽ tăng cao so với giá đất theo luật hiện hành.
Nếu quy định đơn giá thuê đất là 0,5% đến 3%.
Sẽ dẫn đến việc tiền thuê đất phải nộp hơn trước rất nhiều, tạo áp lực cho người sử dụng đất.
Tiếp thu ý kiến này, dự thảo nghị định về thu tiền sử dụng đất.
Tiền thuê đất quy định, tỷ lệ phần trăm tính đơn giá thuê đất một năm từ 0,25% đến 3%.
Và giao cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định, công bố mức cụ thể.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị các địa phương, doanh nghiệp, hiệp hội phải cho ý kiến đầy đủ.
Bảo đảm tính khả thi, chính phủ sẽ tiếp thu đầy đủ về chịu trách nhiệm hoàn toàn về nghị định khi ban hành.